Theo Bộ Y tế, hiện nay ở nước ta tình trạng mua bán thuốc không theo đơn, nhất là thuốc kháng sinh dẫn đến nguy cơ kháng kháng sinh ngày càng cao.
Ngoài ra vẫn còn tình trạng mua bán thuốc không rõ nguồn gốc, thuốc giả, thuốc kém chất lượng trên thị trường.
Trước tình hình nêu trên, Bộ Y tế đã có kế hoạch triển khai ứng dụng công nghệ thông tin kết nối cơ sở cung ứng thuốc.
Đến nay đã có 25 tỉnh thành phố tham gia hệ thống liên thông kết nối các cơ sở cung ứng thuốc.
Cấp tài khoản cho hơn 4.000 cơ sở bán lẻ thuốc, quản lý được gần 23.000 đơn thuốc.
Là một trong những nhà thuốc tại tỉnh Hưng Yên thực hiện kết nối mạng, cơ sở này hiện đã và đang là địa chỉ tin dùng của người dân quanh khu vực.
Nhà chị Lê Thị Huế mặc dù khá xa nhưng chị vẫn tới đây mua thuốc khi cần.
Bởi từ khi nhà thuốc được triển khai phần mềm kết nối các cơ sở cung ứng thuốc của Bộ Y tế.
Thì chị có thể yên tâm hơn về chất lượng đầu vào của các loại thuốc tại cơ sở này.
Cái này sẽ tốt cho người dân.
Phục vụ người dân thì sẽ thấy an toàn hơn, đảm bảo hơn.
Khi dùng thuốc, mua thuốc các thứ cũng không phải lo lắng về cái vấn đề thuốc bị tràn lan.
Ví dụ lậu liếc các thứ không đảm bảo.
Từ khi triển khai hệ thống, công việc quản lý thuốc của các dược sĩ tại đây cũng dễ dàng hơn.
Thuốc được nhập kho và xuất kho số lượng bao nhiêu, hạn sử dụng, nguồn gốc xuất xứ đều được cập nhật ở phần mềm này.
Quan trọng hơn, nó còn có thể cập nhật giá của từng loại thuốc để các nhà thuốc thực hiện bình ổn giá.
Phần mềm thì đã cập nhật lên được danh mục thuốc y tế và liên thông được cái dữ liệu hàng ngày bán ra lên hệ thống.
Và quản lý được khách hàng tốt hơn.
Nghĩa là khách hàng mà đến mua thuốc mình thường xuyên ấy, thì mình lưu được danh mục thuốc mà khách hàng đã sử dụng.
Ngoài tỉnh Hưng Yên thì Nam Định cũng là một trong bốn địa phương tham gia vào chương trình ứng dụng công nghệ thông tin.
Tại các cơ sở bán thuốc.
Theo ngành y tế Nam Định, trước kia khi chưa có nhà thuốc kết nối mạng thì giá thuốc ở các nhà thuốc bán lẻ khó để kiểm soát.
Tuy nhiên, khi phần mềm này đi vào hoạt động thì đây là một công cụ hữu hiệu để ngăn ngừa thuốc giả và quản lý giá thuốc.
Vì có thể nắm được rất rõ đường đi của thuốc từ khâu sản xuất tới tay người tiêu dùng.
theo ngành y tế nam định trước kia khi chưa có nhà thuốc kết nối mạng thì đây là một công cụ hữu hiệu để ngăn ngừa thuốc từ khâu sản xuất tới tay người tiêu dùng
từ bốn tỉnh đầu tiên triển khai thí điểm
Từ 4 tỉnh đầu tiên triển khai thí điểm.
Hiện mô hình này đã nhân rộng ra 25 tỉnh thành phố và mục tiêu của ngành y tế là trong vòng 10 năm tới sẽ nối mạng toàn hệ thống tất cả các quầy thuốc trên cả nước.
Có như vậy trong thời gian tới, chúng ta sẽ kiểm soát tốt hơn chất lượng thuốc, hạn sử dụng, tránh những trường hợp tương tự đã xảy ra như trong thời gian qua.